Người dân từ nhiều nơi đã đến điểm phát gạo miễn phí tại số 28 Nguyễn Tri Phương.
Thành phố Huế để nhận gạo từ máy phát gạo. Do không có sự phối hợp từ trước nên điểm phát này.
Đã trở thành điểm tập trung đông người, buộc phòng quản lý đô thị thành phố phải giải tán.
Yêu cầu tạm dừng hoạt động. Theo ước tính của chính quyền địa phương thì chỉ trong khoảng 1 giờ đồng hồ.
Đã có hàng trăm người đến chờ lấy gạo gây ách tắc cục bộ trên đường Nguyễn Tri Phương.
Điều này cũng vi phạm chỉ thị số 16 của chính phủ về tập trung đông người.
Mặc dù rất ghi nhận sự nhiệt tình, trách nhiệm của một số nhà hảo tâm.
Nhưng chính quyền địa phương vẫn mong muốn những người làm thiện nguyện trong mùa dịch.
Cần có sự phối hợp với chính quyền để được hỗ trợ về an ninh trật tự.
Những ngày qua, trên địa bàn thành phố Huế đã có nhiều nhóm thiện nguyện bị buộc tạm dừng.
Việc cấp phát thực phẩm vì không thiết lập được khoảng cách cần thiết.